Hôm nay, chúng tôi sẽ tập trung phản ánh về tự chủ tài chính của các trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Đảng bộ quận 2 xác định mục tiêu giai đoạn 2020-2025 là nâng cao năng lực lãnh đạo.
Xây dựng đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, xứng đáng với niềm tin của nhân dân, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Đáp ứng yêu cầu lãnh đạo, quản lý quận 2 trong giai đoạn mới.
Theo định hướng là trung tâm tài chính của khu vực, y tế kỹ thuật cao.
Góp phần hình thành khu đô thị sáng tạo phía đông thành phố.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả đạt được của quận 2 trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời đề nghị sắp tới, quận 2 thành lập Hội đồng phát triển dịch vụ.
Để định hình được sản phẩm dịch vụ thương mại chính của quận.
Bổ sung chỉ tiêu về năng suất lao động vào mục tiêu, phương hướng.
nhiệm vụ phát triển quận hai trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đặc biệt về công việc sắp tới, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân.
Đề nghị quận 2 và các đơn vị khác vận hành tốt khu đô thị sáng tạo.
Để trở thành hạt nhân sáng tạo của tp hcm.
Ngoài ra, quận 2 tiếp tục cập nhật quy hoạch đô thị.
Không để quy hoạch đô thị bị vỡ do đầu tư tự phát.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh có 115 điểm thi với 75 thí sinh dự thi.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, các cơ quan chức năng như điện lực.
Y tế thành phố và quận huyện đều bố trí lực lượng túc trực tại các điểm thi.
Bảo đảm xử lý nhanh trong trường hợp xảy ra sự cố bất ngờ.
Lực lượng cảnh sát giao thông và sinh viên tiếp sức mùa thi.
Cũng tham gia điều tiết giao thông tại các điểm thi.
Nên không xảy ra tình trạng ung tắc giao thông.
Tại các điểm thi, thí sinh phải đeo khẩu trang, đo thân nhiệt.
Rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào phòng thi.
Kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Ngoài một thí sinh vi phạm quy chế do sử dụng đồng hồ thông minh.
Thành phố đã bảo đảm một kỳ thi an toàn trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Dự kiến kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 8.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa công bố điểm chuẩn vào lớp 10.
Của 108 trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố.
năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Điểm chuẩn nhiều trường phần lớn đều tăng từ 0,25 đến 3,5 điểm so với năm trước.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình.
là trường có điểm chuẩn lớp mười
10 cao nhất với 41 điểm.
Tiếp theo là trung học thực hành thuộc trường Đại học Sư phạm tp hcm với 39 điểm.
Trường Trung học phổ thông Gia Định, quận Bình Thạnh là 39 điểm.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai quận 3 là 38,25 điểm.
Một số trường ở khu vực ngoại thành có điểm chuẩn khá thấp.
Như các trường trung học phổ thông Cần Thạnh, An Nghĩa, huyện Cần Giờ với mức 16 điểm.
Năm nay, tp hcm có gần 82 thí sinh đăng ký dự thi.
Với chỉ tiêu tuyển hơn.
66 học sinh sẽ có khoảng 15 thí sinh không đổ vào lớp 10 công lập.
Thời gian nộp hồ sơ nhập học từ ngày 12 đến ngày 22 tháng 8 năm 2020.
Từ tháng 8 năm 2020, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Bưu điện thành phố chủ trì.
Phối hợp với Bảo hiểm xã hội thành phố và Ủy ban nhân dân các cấp.
Tiếp tục thực hiện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Bảo hiểm xã hội tp hcm đã có báo cáo phương án.
Chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội bắt đầu từ kỳ chi trả tháng 8 năm 2021.
Đối với việc chi trả bằng tiền mặt, bưu điện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Không thu phí tại nhà người hưởng từ 80 tuổi trở lên và người dưới 80 tuổi ốm đau.
Đi lại khó khăn, không tự đến hoặc không ủy quyền cho người khác nhận lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội tại các cơ sở bưu điện, người bị bệnh mãn tính đang điều trị ngoại trú.
Đối với người hưởng còn lại, bưu điện phối hợp Ủy ban nhân dân phường xã tổ chức ít nhất.
Tại phường xã một điểm chi và thông báo người hưởng đến nhận tiền theo từng khung giờ phù hợp.
Không để tụ tập quá 30 người, mỗi người cách nhau 2 mét theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, với việc trao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm về tài chính.
Đối với các cơ sở giáo dục đại học công lập.
và ngoài công lập, đã tạo điều kiện cho các trường đại học nâng cao chất lượng đào tạo.
Thu hút đội ngũ giảng viên giỏi, nâng cao tính tích cực, chủ động, sáng tạo trong quản lý tài chính.
Và tài sản của đơn vị, sử dụng nguồn thu được tiết kiệm, hiệu quả hơn.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tự chủ về tài chính đã tạo cơ hội cho các trường đại học tại tp hcm được quyền quyết định hoạt động thu chi.
Quản lý tài chính, huy động các nguồn vốn, quản lý các quỹ chuyên dụng, quản lý tài sản.
Và các hoạt động tài chính khác theo quy định của pháp luật.
Và tự chủ về tài chính còn giúp cho nhà trường chủ động hơn trong công tác tuyển sinh, đào tạo.
Và được quyền quyết định các hình thức đào tạo phù hợp với điều kiện của nhà trường và quy định của pháp luật.
Việc mà tự chủ đại học sẽ giúp cho các trường có nhiều cái điều kiện để phát triển tốt hơn.
Các trường muốn thực hiện được cái sự tự chủ đại học thì phải đảm bảo được các cái điều kiện quy định.
Trong đó trước hết là phải được kiểm định.
Chất lượng cơ sở giáo dục đại học.
Tuy nhiên, trong điều kiện chính phủ chưa ban hành hoặc sửa đổi Nghị định số 16 ngày 14 tháng 2 năm 2015 của Chính phủ.
Hiện nay các trường đại học vẫn tiếp tục thực hiện cơ chế tự chủ theo Nghị định số 43 ngày 25 tháng 4 năm 2006 của Chính phủ.
Trong đó, một số trường chỉ thực hiện tự chủ một phần, phần còn lại là nguồn ngân sách nhà nước cấp.
Với tỷ lệ tự chủ này, các trường không đủ điều kiện để đầu tư cơ sở vật chất.
Và bảo đảm thu nhập tăng thêm cho cán bộ.
Giảng viên và giữ chân những giảng viên giỏi.
Nhìn chung thì hiện nay cái học phí của các trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Thì ở cái mức là không phải là quá cao so với các nước trong khu vực.
Để đảm bảo được cái chất lượng đào tạo và đảm bảo cái chất lượng đầu ra.
Thì tôi nghĩ rằng thì cũng cái học phí cần có một cái lộ trình.
Có thể là phải điều chỉnh dần theo cái hướng là để đảm bảo được cái công tác đào tạo.

Nâng cao chất lượng đào tạo trong thời gian qua.
Nhiều trường đại học trên địa bàn thành phố đã xin chính phủ về thực hiện cơ chế tự chủ 100% tài chính.
Như Trường Đại học Quốc gia Tp Hcm, Đại học Kinh tế, Đại học Tôn Đức Thắng, Đại học Nông Lâm, Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Mức thu nhập ở đây thì nó cũng khá hợp lý.
Hợp lý ở đây nó ở cả hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là mức thu nhập này nó sẽ căn cứ dựa trên cái năng lực.
Gọi là năng lực lao động của tập thể cán bộ, giảng viên, nhân viên của nhà trường.
Cứ định kỳ hết một năm học thì trường chúng tôi sẽ có cái việc là xếp loại thi đua.
Xong rồi dựa vào cái căn cứ xếp loại đó thì nhà trường sẽ có những cái mức điều chỉnh lương phù hợp với người lao động.
Mức thứ hai nữa thì bản thân tôi đánh giá là cái thu nhập đó nó hợp lý đối với tôi.
Trong việc trang trải những cái vấn đề về chi tiêu đời sống cá nhân rồi phụ giúp gia đình.
Điển hình, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật, theo đề án tự chủ đã được chính phủ phê duyệt.
Trong đó mức thu học phí đại trà đối với chương trình đại học chính quy năm học 2018.
Là 18 triệu đồng của một sinh viên trong năm học.
Năm học 2019-2020 là 19 triệu đồng.
Theo đó, trường được thực hiện tự chủ, tự chịu trách nhiệm về thực hiện nhiệm vụ đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Chúng tôi thấy rằng tự chủ đại học đã giúp cho nhà trường rất là nhiều.
Trong các cái hoạt động trong thời gian mà bắt đầu từ kể từ khi nhà trường được tự chủ đến giờ.
Thì cụ thể về gọi là thu nhập của cán bộ công nhân viên cũng tăng lên đáng kể.
Và chúng tôi.
Thực sự là mọi người đều hướng tới cái hiệu quả của công việc.
Bởi vì sao?
Đến bây giờ rồi chúng ta tự chủ rồi cho nên là làm nhiều thì làm hiệu quả thì mới ra tiền.
Mới có các cái gọi là nguồn thu nhập để giúp cho chúng ta có thể yên tâm trong các cái hoạt động khác.
Trường Đại học Kinh tế thực hiện tự chủ về tài chính đã tạo điều kiện cho nhà trường nâng cao chất lượng giáo dục.
Và đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
trong đó mức thu học phí đại trà năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Là 17,5 triệu đồng đối với một sinh viên.
Năm học 2019-2020 là 19 triệu đồng.
Còn đối với trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Hiện nay mức học phí đại trà của sinh viên trong một năm học là 18 triệu đồng.
Khối kỹ thuật là 20 triệu đồng.
Đào tạo chất lượng cao từ 33 đến 41 triệu đồng.
Trong đó sinh viên học hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Ngày xưa khi bắt đầu về trường, tôi là một trong những giảng viên rất là trẻ.
Từ cách đây 18 năm rồi.
Nhưng đến bây giờ thì tự bản thân tôi.
Theo tôi thấy là 18 năm trước với ngày hôm nay.
Thì từ cái bước chưa tự chủ đến bước tự chủ thì thu nhập của giảng viên trẻ.
Được nâng cao lên đáng kể.
Và từ đó giảng viên trẻ cũng có thể phát triển được sự nghiệp của mình.
Trường Đại học Nông Lâm hiện cũng đang đào tạo 38 ngành bậc đại học.
Chuyên ngành bậc cao học và 12 chuyên ngành nghiên cứu sinh.
Với quy mô gần 25.000 sinh viên.
Nhờ chủ động về tài chính, nhà trường nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Mang đến cho người học những cơ hội, điều kiện tốt nhất.
Để phát huy tiềm năng sáng tạo.
Nhà trường đã vận hành thứ nhất là cái tổ chức bộ máy.
Thứ hai là quan tâm đến cái việc mà nâng cao chất lượng đào tạo.
Tại vì đây chính là cái tinh hoa.
Đây chính là cơ sở nền tảng để cho người học.
Cũng như xã hội đặt một cái niềm tin.
Rồi tăng cường đầu tư cho nghiên cứu khoa học của nhà trường.
Đặc biệt là cái chuyển giao các cái tiến bộ khoa học công nghệ vào cái cuộc sống.
Cũng như cái việc mà thực hiện cái câu khẩu hiệu của nhà trường.
Chất lượng hội nhập và phát triển.
Cùng với các trường công lập.
Các trường ngoài công lập ở tp hcm cũng đã tiếp tục đổi mới rất mạnh mẽ.
Thực hiện luật giáo dục đã được các trường áp dụng rất linh hoạt.
Phù hợp với kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế.
Trong đó mức học phí đại trà ở các trường này.
Cũng giao động từ 25 đến 30 triệu đồng của một sinh viên.
Trong một năm học, trường đại học HUTECH.
Hiện có 5 cơ sở đào tạo, gồm 25.000 sinh viên.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị giảng dạy gần 2 tỷ đồng.
Đối với trường Đại học Công nghệ Tp Hcm.
Chúng tôi là một trường tư thục ngoài công lập.
Thì chúng tôi là tự chủ tài chính hoàn toàn.
Với cái việc mà cân đối cái việc thu học phí.
Và cái việc mà cung ứng những cái giảng dạy cho các em.
Hiện nay thì chúng tôi vẫn.

với đội ngũ giáo viên nhân viên
Tôi vẫn đang là phát triển một cách tốt nhất.
Với cái đội ngũ giáo viên, nhân viên thì chúng tôi với cái.
Mức thu nhập rất là hài lòng.
Dành cho các đội ngũ giảng viên của chúng tôi.
Và họ tâm huyết và dành tất cả những cái sự nhiệt tình tình nhất.
Đối với lại các em sinh viên.
Trường Đại học Ngoại ngữ Tin học.
Hiện nay cũng đang đào tạo hơn 12 sinh viên.
Với 12 chuyên ngành.
Để nâng cao chất lượng đào tạo.
Ngoài thu hút những giảng viên giỏi.
Nhà trường không ngừng quan tâm đến đầu tư xây dựng.
Cơ sở vật chất trường học.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp xã hội hóa giáo dục.
Trong quá trình.
Thực hiện cái tự chủ tài chính đó.
Chúng tôi cũng ngoài việc là tập trung cho giảng dạy.
Chúng tôi cũng có đầu tư cơ sở vật chất khang trang.
Đáp ứng cho được cái nhu cầu của người học.
Ngoài cái nguồn thu chính về là từ học phí.
Chúng tôi cũng phát triển những cái kênh khác.
Để đa dạng hóa cái nguồn thu của chúng tôi.
Chẳng hạn như đến từ khoa học công nghệ.
Đến từ đề tài.
Đến từ dự án.
Chất lượng đầu vào khá cao.
Đầu ra tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm.
Chiếm tỷ lệ trên 90.
Trong khi đó mức học phí cũng không cao.
Em Trần Thị Diệu Hưng.
Sinh viên năm thứ tư.
Cảm thấy rất hài lòng với chất lượng đào tạo.
Và mức học phí của trường.
Em thấy học phí của HUFLIT.
Là một trường ngoài công lập.
Thì nó là một có học phí khá là phù hợp.
Trường luôn nhắm tới dạy cho sinh viên.
Vừa học vừa thực hành.
Luôn tạo điều kiện cho sinh viên.
Có cơ hội thực hành rất là nhiều.
Học phí ở trường mình là.
Tầm trung bình 3 triệu một tháng.
Mà so với chất lượng đào tạo của giảng viên.
Với lại cơ sở vật chất.
Thì em nghĩ đây là mức học phí phù hợp.
Đối với thị trường hiện nay.
Tự chủ đại học có nhiều mặt ưu điểm.
Như giúp các trường đại học tháo gỡ.
Được nhiều vướng mắt về quản lý nhà nước.
Về hoạt động của nhà trường.
Xu hướng tự chủ và tự chịu trách nhiệm.
Ở trong các cơ sở giáo dục đào tạo.
Là tất yếu. Điều này rất là quan trọng.
Và tuy nhiên vẫn phải nhấn mạnh.
Những cái ý là.
Tự chủ nhưng phải tự chịu trách nhiệm.
Về tất cả các khâu.
Từ nhân sự cho đến tài chính.
Đến quản trị đại học.
Rồi câu chuyện về tuyển sinh.
Về cái nghiên cứu và những vấn đề.
Hợp tác quốc tế, chuyển giao công nghệ.
Thì nó vô cùng quan trọng.
Trong bối cảnh hiện nay.
Đổi mới công tác quản lý tài chính.
Ở các trường đại học được coi là.
Chìa khóa của sự thành công.
Đồng thời tự chủ đại học được xem là.
Xu thế phát triển được rất nhiều quốc gia.
Trên thế giới áp dụng.
Và đã được tiến hành áp dụng thí điểm.
Ở một số trường đại học trong nước.
Đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thực tế, khi áp dụng cơ chế tự chủ.
Đã có cơ hội phát triển mạnh mẽ hơn.
Từ việc đầu tư cơ sở vật chất.
Nghiên cứu khoa học và nâng cao chất lượng đào tạo.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi.
Của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về phát triển quốc gia khởi nghiệp.
Hiện nay Đại học Quốc gia Tp hcm.
Đang phấn đấu để hướng tới là một trường đại học khởi nghiệp.
Đây là một bước đi phù hợp.
Với điều kiện kinh tế của đất nước.
và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
và hiện đại hóa đất nước, hội nhập quốc tế.
Và cuộc cách mạng công nghiệp.
4. Bám sát nhiệm vụ của đất nước.
Và những yêu cầu của xã hội.
Đại học Quốc gia tp hcm.
Đã đưa các giảng viên đi tu nghiệp ở nước ngoài.
Để tiếp thu các kiến thức về đào tạo.
Và phát triển khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, phối hợp với các doanh nghiệp.
Các chuyên gia tổ chức các hội thảo.
Vì phát triển khởi nghiệp, tổ chức các chương trình.
Học kỳ doanh nghiệp, chú trọng đưa sinh viên.
Đi thực tế ở các doanh nghiệp ngày càng nhiều hơn.
Trong quá trình đào tạo.
Nhà trường luôn chú trọng đến.
Quan hệ với các doanh nghiệp.
Và mở ra những cái cơ hội.
Thuận lợi cho các em.
Với những cái hoạt động khởi nghiệp.
Tại trường thì có trung tâm đổi mới.
Và sáng tạo cùng với.
Khu công nghệ phần mềm.
Đại học quốc gia đó.
Thì những cái hoạt động này chúng tôi thấy rằng là.
Đã mang lại những cái kết quả bước đầu.
Rất đáng phấn khởi.
Những cái dự án khởi nghiệp của các em.
Được quan tâm bởi các doanh nghiệp.
Tiếp tục đầu tư hỗ trợ.
Để các em có thể triển khai.
Nó hiện thực hóa.
Tỷ lệ mà sinh viên đăng ký vào những dự án khởi nghiệp á.
Trong những năm gần đây.
Chúng tôi thấy rằng là đã tăng lên.
Rất nhanh chóng.
Ví dụ như có những chuyên ngành.
Ví dụ như ở khoa quản trị kinh doanh.
Có câu lạc bộ khởi nghiệp đó.
Thì các em hầu như là.
Mỗi lớp đều có.
Đều tham gia vào những cái câu lạc bộ khởi nghiệp.
Khác nhau. Và cái điều này.
Là đã tạo ra được.
Những cái sự quan tâm.
Thu hút cái sự.
Đầu tư của các doanh nghiệp.
Cho những cái hoạt động mà.
Nhà trường thấy rằng là.
Sẽ tiếp tục để có cái cơ hội.
Phát huy hơn.
Cùng với công tác đào tạo về khởi nghiệp cho sinh viên.
Đại học Quốc gia còn thành lập các trung tâm.
Khởi nghiệp, vườn ươm khởi nghiệp.
Để ươm tạo và phát triển doanh nghiệp.
Đồng thời hỗ trợ khởi nghiệp.
Nhằm giúp cho các sinh viên, giảng viên.
Và các cựu sinh viên có ý tưởng.
Về đổi mới sáng tạo để phát triển.
Chúng tôi sẽ triển khai.
Từ đối tượng là sinh viên.
Hỗ trợ cho tất cả các chương trình.
Đến các trường đại học.
Của Đại học Quốc gia và cho.
Cộng đồng khởi nghiệp ở địa phương.
Những năm qua thì chúng tôi.
Đã hỗ trợ được đâu đó là.
Hơn 60.
Các cái công ty nhóm.
Dự án khởi nghiệp.
Được trung tâm khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo Đại học Quốc gia hỗ trợ.
Rồi chúng tôi trong số đó.
20% trong số đó thì.
Chúng tôi cũng có được những cái.
Thành công nhất định. Bằng.
Thông qua việc là gọi vốn.
Bên cạnh đó, để thúc đẩy phong trào khởi nghiệp.
Phát triển nhanh và bền vững.
Trung tâm phần mềm Đại học Quốc gia còn tìm.
Kiếm và kêu gọi vốn đầu tư cho các dự án.
Khởi nghiệp của sinh viên. Đặc biệt.
Là nguồn ngân sách của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hỗ trợ cho các dự án khởi nghiệp.
Mimosa Tech hiện là một.
Doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực.
Nông nghiệp công nghệ cao thì với.
Sự hỗ trợ của khu công nghệ phần mềm.
Từ những ngày đầu thì ban đầu thì chúng tôi.
Bắt đầu chỉ với hai thành viên thì đến nay.
Công ty đã có được sản phẩm đưa ra.
Thị trường thì những.
Sự hỗ trợ của khu công nghệ phần mềm.
Từ về cơ sở hạ tầng, về mặt bằng.
Cho đến văn phòng, cho đến.
Những cái hỗ trợ về mặt quảng bá.
Có thể giúp cho Mimosa Tech.
Có thể tham dự những cái hội thảo.
Hội nghị cũng giống như là các triển lãm.
Để đưa giải pháp của Mimosa Tech.
Đến gần hơn với lại thị trường.
Thì do đó là cái sự hỗ trợ của.
Khu công nghệ phần mềm là rất hữu ích.
Trong cái quá trình phát triển của.
Hiện nay tại Trung tâm Phần mềm Đại học Quốc gia.
Đã ươm tạo được nhiều doanh nghiệp.
Đã cho ra đời nhiều sản phẩm như thiết bị.
Giám sát hành trình, thiết bị thu thập.
Dữ liệu, điều khiển thang máy.
Hệ thống điều khiển trong công nghiệp.
Không những chú trọng về phát triển hệ sinh thái.
Khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Trung tâm phần mềm Đại học Quốc gia.
Còn liên kết với các trường đại học và các địa phương.
Để thúc đẩy phát triển khởi nghiệp.
Chúng tôi cũng đã.
Triển khai cũng đã đào tạo.
Đâu đó là hơn.
Các cán bộ quản lý.
Ở các tỉnh địa phương.
Và các trường đại học.
Trong cái hoạt động mà.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp.
Của địa phương, của trường.
Đây là những tín hiệu đáng mừng.
Để thực hiện thành công nghị quyết của Trung ương.
Năm khóa 12 về phát triển kinh tế.
Tư nhân và xây dựng thành công.
Quốc gia khởi nghiệp.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào tuần sau.